Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì hội nghị đối thoại với thanh niên năm 2022.
Với chủ đề xây dựng nguồn nhân lực trẻ chất lượng cao đáp ứng kỷ nguyên 4.
Hội nghị được kết nối trực tuyến tới 63 tỉnh thành phố và cơ quan Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính gửi đến tất cả đoàn viên thanh niên và thế hệ trẻ cả nước.
Lời chúc mừng tốt đẹp nhất nhân dịp kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Buổi đối thoại của Thủ tướng với thanh niên diễn ra với ba chủ đề lớn, đó là giáo dục đào tạo vì mục tiêu xây dựng phát triển nguồn nhân lực trẻ chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu kỷ nguyên 4.0.
Rèn luyện thể chất, nâng cao đời sống văn hóa tinh thần cho thanh niên và kiến tạo môi trường để thanh niên lập nghiệp, khởi nghiệp, sáng tạo.
Với từng câu hỏi mà đại diện thanh niên đặt ra cùng với phần trả lời giải đáp của các bộ trưởng, Thủ tướng đã chia sẻ làm rõ thêm nhiều vấn đề thanh niên quan tâm như chính sách hỗ trợ mua nhà ở xã hội, chính sách khuyến khích đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp.
Trước câu hỏi để sinh viên Việt Nam sánh ngang tầm về năng lực và trí tuệ với sinh viên trên thế giới, đặc biệt là các nước phát triển, hệ thống giáo dục đại học của Việt Nam sẽ được đổi mới ra sao?
phát biểu tại lễ khai giảng bộ trưởng tô lâm khẳng định việc bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới kiến thức nâng cao cho các đồng chí cục trường giám đốc và tương đương nhằm xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo chỉ đạo nhất là đội ngũ cấp chiến lược đáp ứng yêu cầu ngang tầm nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia đảm bảo trực tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới
Phát biểu tại lễ khai giảng, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, việc bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho các đồng chí cục trưởng, giám đốc và tương đương nhằm xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo, chỉ đạo, nhất là đội ngũ cấp chiến lược, đáp ứng yêu cầu, ngang tầm nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới. Thời gian bồi dưỡng tuy không dài, nhưng chương trình bồi dưỡng gồm 9 chuyên đề mang tính chiến lược, có ý nghĩa thiết thực đối với các đồng chí học viên để vận dụng trong lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện, có hiệu quả các mặt công tác công an tại đơn vị, địa phương. Ngay sau lễ khai giảng, Bộ trưởng Tô Lâm đã trực tiếp truyền đạt chuyên đề xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bắc Giang.
Dự buổi làm việc có đồng chí Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang, các đồng chí lãnh đạo đại diện một số đơn vị thuộc Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị thuộc Công an tỉnh Bắc Giang.

Lưu ý trong quá trình triển khai tổ chức thi hành luật.